Vào khoảng 7 giờ 45 phút sáng nay tại thôn Tân Lập, xã Bảo Ái, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã xảy ra vụ sạt lở ta luy làm một người tử vong.
Ông Nông Văn Bắc, Bí thư Đảng ủy xã Bảo Ái cho biết, khoảng 8 giờ sáng nay do mưa lớn kéo dài liên tục từ đêm qua.
Tại thôn Tân Lập của xã xảy ra vụ sạt lở ta luy dương.
Có gần 500 khối đất đá trên đồi sạt xuống công trình nhà vệ sinh của gia đình anh Trần Văn Thịnh.
Khiến anh Trần Đức Duy, sinh năm 1999 bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã tổ chức huy động 50 dân quân, công an viên xã và nhân dân khu vực cùng một máy xúc lật đến ứng cứu.
Sau khoảng 30 phút, các lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể anh Duy trong đống vùi lấp.